Sáng nay 12 tháng 11, Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố tiếp tục tìm được nhà tài trợ cho đội tuyển quốc gia.
Đây là một động lực quan trọng để đội tuyển tiếp tục chinh phục các đấu trưởng lớn.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã cùng Tập đoàn Hưng Thịnh cùng nhau ký kết một bản hợp đồng tài trợ có thời hạn 3 năm.
Để hỗ trợ cho đội tuyển bóng đá nam quốc gia viết tiếp những kỳ tích trong thời gian tới.
Theo đó, Tập đoàn Hưng Thịnh sẽ chi trả các hoạt động của huấn luyện viên trưởng và các chuyên gia.
Góp phần hỗ trợ việc phát triển của bóng đá nước nhà và đặc biệt là các cấp độ đội tuyển quốc gia.
việc đồng hành của lân vị này trước hai trận đấu vòng loại world cup hai nghìn hai mươi hai
Hai gặp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ngày 14 tháng 11 và đội tuyển Thái Lan ngày 19 tháng 11.
Và trước thềm SEA Games 30 sắp diễn ra tại Philippines, được xem là nguồn động viên tinh thần cho đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Cổ vũ các cầu thủ đội tuyển thi đấu và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tại buổi lễ, đại diện nhà tài trợ cũng đã trao tặng 1 tỷ đồng cho đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Sau chiến thắng 1-0 trước đội tuyển Malaysia tại vòng loại thứ hai World Cup 2022 vừa qua.
Cầu thủ Quang Hải, người ghi bàn thắng duy nhất tại trận đấu này, được tặng thưởng 200 triệu đồng.